Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức chúng tôi mới cập nhật. Ngày hôm nay 21 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo của bị cáo Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương và ba bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Bộ Công Thương. Tổng
Phần giải khát bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco và thành phố Hồ Chí Minh gây thiệt hại cho nhà nước hơn 2.700 tỷ đồng. Bốn bị cáo kháng cáo trong vụ án này gồm Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương, Phan Chí Dũng, cựu vụ trưởng Vụ Công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương.
Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Lê Quang Minh, cựu Bộ trưởng phòng Phát triển Hạ tầng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Bị cáo Vũ Huy Hoàng làm đơn kháng cáo đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Cân nhắc giảm nhẹ hình phạt, xem xét toàn bộ hành vi của bị cáo trong vụ án.
Để xác định lại tội danh cho mình.
Bị cáo Phan Trí Dũng, Lâm Nguyên Khôi và Lê Quang Minh kháng cáo đề nghị.
Tòa cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt, xin được cải tạo ở ngoài xã hội.
Lập các trang Facebook, Zalo, YouTube giả mạo cửa hàng bán xe máy nhập khẩu đắt tiền.
Rồi giao bán trên mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng Lê Đăng Duy và Nguyễn Viết Minh để điều tra.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã lập các trang giả mạo cửa hàng bán xe máy nhập khẩu đắt tiền.
Rồi đăng tải lên các trang mạng xã hội để giao bán thuê chạy quảng cáo để thu hút nhiều lượt xem.
Khi có người liên lạc mua xe, chúng yêu cầu cung cấp thông tin người mua để giả làm thủ tục mua bán.
Đăng ký biển số, đồng thời gửi số tài khoản để người mua chuyển tiền đặt cọc.
Nhận được tiền cọc, các đối tượng sử dụng phần mềm chỉnh sửa hình ảnh để cắt ghép giấy tờ.
Gửi hình ảnh cho người mua nhằm tạo lòng tin, sau đó tiếp tục yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản rác cho chúng để nhận xe.
Tuy nhiên, khi người mua chuyển đủ số tiền, chúng sẽ chặn mọi liên lạc và chiếm đoạt luôn số tiền đó.
Với thủ đoạn này, hai đối tượng nói trên đã gây ra hàng trăm vụ lừa đảo với tổng số tiền trên 3 tỷ đồng.
Cho nhiều người dân vay với số tiền lên đến hàng tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hai đối tượng Đồng Thanh Tùng và Lê Trung Kiên vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp người và nơi ở của các đối tượng này, lực lượng công an thu giữ một số dao kiếm, công cụ hỗ trợ.
Hai khẩu súng tự chế, ba ô tô, điện thoại di động, nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu liên.
Tại các cơ quan chức năng, hai đối tượng khai nhận thời gian qua đã cho một số cá nhân vay số tiền từ 5 triệu đồng đến vài trăm triệu đồng.
Với lãi suất cao từ 5 đồng trên một triệu trên một ngày trở lên.
Một vụ vận chuyển hơn 450 kg thịt lợn và xương tủy dê đã bốc mùi hôi thối sắp tuồn ra thị trường.
Vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Vào dạng sáng ngày 20 tháng 1, trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua huyện E Leo, tổ công tác đã dừng kiểm tra chiếc xe khách của nhà xe Vương Chi.
Tài xế điều khiển xe là Nguyễn Kế Cường.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện dưới khoang chứa hành lý có 14 thùng xốp.
Bên trong đựng hơn 330 kg thịt lợn và hơn 120 kg xương tủy dê không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đã bốc mùi hôi thối.
Lực lượng chức năng đã tiến hành xử lý vi phạm và tiêu hủy số thực phẩm trên.
Kính chào quý vị.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Dương Văn Thao, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21.
Nay là tổ 15, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Phạm các tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu.
Tài liệu giả của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hà Nội là đối tượng Nguyễn Thành Nam.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, cụm 2, phường Hạ Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Quang Ngọc sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xóm Bún.
Xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Bị công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về các tội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và đưa hối lộ.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.